Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho biết.
Quý đầu năm 2020, xuất khẩu tôm sang Mỹ tăng trưởng tốt nhất trong top 5 thị trường lớn nhất.
Của xuất khẩu tôm Việt Nam, trong khi Nhật Bản vươn lên là thị trường số 1 nhập khẩu tôm Việt Nam.
Xuất khẩu tôm cả nước quý I đạt 628,6 triệu đô la Mỹ, tăng 1,8% so với cùng kỳ năm 2019.
Mỹ là thị trường đứng thứ hai về nhập khẩu tôm của Việt Nam, đạt 115,5 triệu đô la Mỹ.
Nhật Bản vươn lên là thị trường nhập khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam trong quý đầu năm nay.
Khi chiếm 21% tổng giá trị xuất khẩu tôm Việt Nam.